Một loạt cán bộ đã bị đưa ra xét xử liên quan đến hành vi sai phạm trong hoạt động đấu thầu.
Những hệ lụy khi người đứng đầu nắm quyền chỉ định thầu mà không được giám sát chặt chẽ.
Thưa quý vị, các vụ án tham nhũng tiêu cực trong lĩnh vực y tế, xây dựng bị khởi tố gần đây.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây đều là những vụ việc đã diễn ra trong một thời gian dài.
Có liên quan đến những bất cập của luật đấu thầu năm hai nghìn mười.
Và luật đấu thầu năm 2023 đã được Quốc hội sửa đổi bổ sung.
Để ngăn chặn những hành vi tham nhũng tiêu cực trong hoạt động đấu thầu.
Mặc dù vậy, có những quy định cần phải xem xét cẩn trọng trong quá trình triển khai.
Để tránh tạo ra những kẽ hở dễ bị lợi dụng.
Mỗi năm, Bệnh viện Việt Đức thực hiện trung bình 75.000 ca mổ.
Gói thầu 400 tỷ đồng chỉ đủ phục vụ.
Trong 2 tháng.
Như vậy, để duy trì hoạt động, để có đủ thuốc men, thiết bị y tế.
Như trường hợp Bệnh viện Việt Đức.
Các bệnh viện sẽ phải lên phương án đề xuất gói thầu từ sớm.
Theo điểm C điều 23 Luật đấu thầu 2000.
Các đơn vị y tế được quyền chỉ định thầu cấp bách.
Để không làm gián đoạn hoạt động của đơn vị.
Trong những điều kiện bình thường.
Thứ nhất là cái việc cung ứng các cái loại vật tư thiết bị y tế.
Cũng như là thuốc là có thể là dồi dào.
Thứ hai là các cơ sở y tế có thể tiên liệu và dự phòng trước.
Cũng như là lên kế hoạch một cách định kỳ.
Thì cái việc mà cho phép mở rộng các hình thức chỉ định thầu.
Cũng có thể dẫn đến những hành vi lạm dụng.
Nếu như chúng ta không kiểm soát được.
Và từ đó dẫn đến có những cái doanh nghiệp.
Hoặc có những nhà cung cấp.
Sẽ thống lĩnh thị trường hoặc là độc quyền.
Từ đó nâng giá bán và làm thiệt hại cho những người bệnh.
Cũng như là thiệt hại chung cho xã hội. Nên quy định một tính chất định tính rằng là cái người đứng đầu.
Chứng minh được tính cấp bách đó là có thật thì lúc đó người ta được áp dụng các cái quy định liên quan đến vấn đề chỉ định thầu. Luật đấu thầu 2023 quy định người đứng đầu được quyền chỉ định thầu từ 6 trường hợp cấp bách thành 12 trường hợp cấp bách trong các lĩnh vực kinh tế, xã hội, dân sinh. Chúng tôi cũng rất là lo ngại nếu như mà trong cái luật mới này.
Tiếp tục mở rộng và trong các hướng dẫn thi hành.
Là sẽ mở rộng ra rất nhiều.
Các trường hợp để chỉ định thầu.
Mà liên quan đến các cái nhu cầu về kinh tế xã hội.
So với một cái cơ chế đấu thầu công khai, minh bạch.
Với rất nhiều các cái chủ thể tham gia.
Thì cái việc chỉ định thầu sẽ có nguy cơ là có sự móc ngoặc.
Và ở đây chỉ có một nhóm nhỏ là có thể được hưởng lợi.
Năm 2019, lợi dụng hoàn cảnh dịch bệnh cấp bách.
Công ty Việt Á đã được chỉ định thầu.
Cung cấp kit test COVID-19 cho CDC.
Và bệnh viện 62 tỉnh thành.
Từ đó trục lợi hàng nghìn tỷ đồng.
Bài học nhãn tiền đó có nguy cơ sẽ lặp lại.
Khi quyền chỉ định thầu được mở rộng ra nhiều lĩnh vực và cho nhiều người đứng đầu.
và cho nhiều người đứng đầu
thưa quý vị những vụ tham dũng nghìn tỷ
Đang cảnh báo đấu thầu là khu vực dễ xảy ra tham nhũng tiêu cực.
Gây hậu quả nghiêm trọng tới chính trị, kinh tế và xã hội.
Khi quyền chỉ định thầu của người đứng đầu được mở rộng.
Đòi hỏi phải có nhiều biện pháp giám sát, thanh tra, kiểm tra kịp thời.
Và phù hợp với những hoạt động đấu thầu trong thời gian tới.
Luật đấu thầu 2023 cho phép người đứng đầu chỉ định thầu.
Theo quy trình rút gọn trong vòng 15 ngày.
Cho nhà thầu có năng lực kinh nghiệm để thực hiện ngay gói thầu.
Nếu không có sự quen biết từ trước.
Thì trong 15 ngày khó có thể chứng minh nhà thầu có năng lực.
Điều này đòi hỏi phải có những giải pháp cẩn trọng.
Trong việc tuyển chọn nhà thầu.
Mình phải đặt nó trong bối cảnh là khẩn cấp.
Thì mới phải chỉ định thầu.
Thì thời gian phải rút gọn.
Nhưng mà không có nghĩa.
Là không công khai và minh bạch.
Các cái tiêu chí về nhà cung cấp.
Rồi là tiêu chí về các cái vật tư, vật liệu mà chúng ta sẽ chỉ định thầu.
Là phải có được công bố từ trước.
Thì bản thân các nhà cung cấp.
Người ta cũng đã cạnh tranh nhau để người ta đạt được các tiêu chí.
Đứng vào hàng ngũ để được chỉ định thầu.
Hoặc là người ta sẽ có những cái cách thức.
Để loại bỏ ra những cái nhà thầu kém phẩm chất.
Không đủ đáp ứng các tiêu chí khi đã được công bố từ trước.
Và cũng là một cách để chúng ta tránh các hành vi thông thầu.
Hoặc là những hành vi.
Có tính chất là trục lợi.
Sân sau của các cái người có thẩm quyền trong việc chỉ định thầu.
Thanh tra giám sát quy trình triển khai gói thầu.
Nhất là mọi sự chỉ đạo điều hành của người đứng đầu.
Phải được công khai trước tập thể.
Và có bộ phận giám sát độc lập, kiểm soát quyền lực người đứng đầu.
Chúng tôi cho rằng là kiểm toán.
Cũng như các cơ quan thanh tra chuyên trách của nhà nước sẽ làm việc đó.
Cần có cơ chế kiểm soát ngay ở trong nội bộ của cái cơ quan chỉ định thầu.
Và đặc biệt là ghi rõ quyền hạn của những người đứng đầu các cái đơn vị đấu thầu.
Chúng ta sẽ phải có những cái cơ chế để lắng nghe dư luận.
Và khi có những cái rủi ro về phản ánh như vậy.
Thì chúng ta sẽ tập trung vào để thanh kiểm tra.
Trong đó có thanh kiểm tra cái khâu về đấu thầu hoặc là chỉ định thầu.
Bên cạnh sự công khai minh bạch thông tin trong chỉ định thầu.
Thì việc xây dựng nhiều hàng rào.
Với sự tăng cường giám sát xã hội của người dân, báo chí, đơn vị độc lập, cơ quan chức năng.
Sẽ giúp phát hiện và ngăn chặn kịp thời sai phạm.
Trong quá trình chỉ định thầu do người đứng đầu gây ra.
Vâng, thưa quý vị, hoạt động đấu thầu vốn dĩ đã ẩn chứa tính phức tạp.
Và không minh bạch trong một thời gian dài.
Và những quy định của pháp luật thường có độ trễ.
Có thể không bao quát hết những vấn đề thực tế đặt ra.
Theo dõi, giám sát quá trình thực thi pháp luật về đấu thầu.
Đặc biệt là chỉ định thầu.
Từ đó có thể điều chỉnh bổ sung quy định.
Để hạn chế tối đa những tác động tiêu cực của hoạt động này đến nền kinh tế.
Là điều cần thiết trong thời gian tới.
Làm tốt điều này sẽ góp phần ngăn chặn tình trạng tham nhũng tiêu cực.
Liên quan tới hoạt động đấu thầu.